Trong đêm nay và ngày mai, khối không khí lạnh sẽ không còn bổ sung xuống nước ta nữa.
Vì thế nền nhiệt không giảm thêm mà sẽ có xu hướng tăng lên.
Song mức nhiệt tăng khá chậm, ngày đêm giao động là từ 12 đến 18 độ.
Rét đậm rét hại thu hẹp lại đáng kể.
Sang những ngày cuối tháng 12, không khí lạnh sẽ được tăng cường yếu.
Nên chỉ gây mưa rào ở một vài nơi, nền nhiệt sẽ vẫn còn tăng nhẹ từng ngày.
Tương tự tại các tỉnh thành ở phía Tây Bắc Bộ trong 3 ngày tới.
Cũng nằm trong xu thế tăng nhiệt với nền nhiệt cao nhất ngày.
Giao động là từ 18 đến 21 độ.
Rét đậm rét hại sẽ thu hẹp lại ở khu vực vùng núi cao.
Trời khô ráo và có nắng, thuận lợi cho các hoạt động ngoài trời.
Với các tỉnh miền Trung, dưới tác động của khối không khí lạnh.
Liên tục được tăng cường kết hợp với nhiễu động gió đông.
Thì khu vực các tỉnh từ Nghệ An trở vào đến Thừa Thiên Huế.
Vẫn duy trì những cơn mưa, cục bộ có nơi có mưa vừa đến mưa to.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá cũng như gió giật mạnh.
Về nhiệt độ, nền nhiệt tại các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Có tăng nhẹ nhưng vẫn ở ngưỡng rét khi giao động là từ 13 đến 22 độ.
Khu vực từ Đà Nẵng đến Khánh Hòa trong 3 ngày tới.
Cũng duy trì mưa rông diện rộng, có nơi có mưa vừa đến mưa to.
Trong mưa rông cần đề phòng với tố lốc cũng như gió giật mạnh.
Riêng phần Ninh Thuận và Bình Thuận do nằm xa khối không khí lạnh.
Nên chỉ có mưa vài nơi.
Về nhiệt độ, nền nhiệt cao nhất tại đây vẫn giao động là từ 25 đến 29 độ.
Không khí lạnh mạnh cũng ảnh hưởng đến cả khu vực Tây Nguyên.
Khiến trời chuyển nhiều mây hơn và có mưa vài nơi.
Sau tăng lên diện giải rác.
Nền nhiệt ở đây có xu hướng giảm nhẹ.
Phổ biến là từ 16 đến 28 độ, trời rét về đêm và sáng.
Còn ở khu vực Nam Bộ, ngày mai trời vẫn có nắng.
Nhiệt độ trưa chiều giao động là từ 28 đến 31 độ.
Sau đó từ khoảng chiều và đêm ngày.

và ngày ba mươi tháng mười hai
Khả năng sẽ xuất hiện mưa rào và rông rải rác.
Cục bộ có nơi có rông.